Thưa quý vị, tình hình chiến sự Gaza càng thêm căng thẳng khi cơ quan y tế tại đây cho biết vụ tấn công mới của quân đội Israel ở mảnh đất này vào ngày 29 tháng 2 đã khiến ít nhất 104 người thiệt mạng và gần 800 người bị thương.
Vụ việc xảy ra khi nhiều người dân Palestine đang tập trung chờ được nhận hàng viện trợ nhân đạo tại một con đường ven biển ở phía tây Gaza.
Trước diễn biến nghiêm trọng của vụ việc, dư luận thế giới đã lên án cuộc tấn công, đồng thời kêu gọi chấm dứt xung đột.
Mỹ hiện đang khẩn trương tìm hiểu thêm thông tin về sự việc và đã liên lạc với chính phủ Israel.
Washington sẽ giám sát chặt chẽ cuộc điều tra của chính phủ Israel và sẽ gây sức ép để có câu trả lời.
Cùng ngày, Nhà Trắng cho biết Tổng thống Joe Biden đã thảo luận sự việc trên với lãnh đạo các nước Ai Cập và Qatar.
Cũng như cách thức đảm bảo việc thả tự do cho các con tin bị Hamas giam giữ và một thỏa thuận ngừng bắn trong ít nhất 6 tuần nhằm gia tăng viện trợ nhân đạo cho người dân ở Gaza.
Trong khi đó, Hamas nhấn mạnh.
Sự việc có thể làm ảnh hưởng tới các cuộc đàm phán ở Qatar nhằm đạt được một thỏa thuận ngừng bắn, cũng như việc trao trả các con tin người Israel.
Phát biểu trước báo giới, người phát ngôn của Tổng thư ký Liên Hợp Quốc cho biết Tổng thư ký Antonio Guterres đã bị sốc trước tính chất nghiêm trọng và kịch liệt lên án vụ tấn công đẫm máu tại khu vực Bắc Gaza.
Tổng thư ký bày tỏ kinh hoàng trước số người thương vong ở dải Gaza.
Tổng thư ký lên án vụ việc hôm qua ở phía bắc Gaza, trong đó có hơn 100 người được cho là đã thiệt mạng.
Khi đang tìm kiếm viện trợ.
Những thường dân tuyệt vọng ở Gaza cần sự giúp đỡ khẩn cấp, bao gồm cả những người ở khu vực phía bắc Gaza bị vây hãm bởi chiến sự, nơi Liên Hợp Quốc không thể cung cấp viện trợ trong hơn một tuần qua.
Tổng thư ký nhắc lại lời kêu gọi ngừng bắn nhân đạo ngay lập tức và thả vô điều kiện tất cả các con tin bị giữ ở Gaza.
Liên quan đến vấn đề này, Ngoại trưởng Canada trong một tuyên bố đã gọi vụ tấn công là cơn ác mộng, đồng thời kêu gọi chấm dứt xung đột.
Về phía Israel, quân đội nước này đã lên tiếng phủ nhận tiến hành vụ tấn công.
Chúng tôi không tiến hành bất cứ cuộc tấn công nào nhằm vào đoàn xe viện trợ.
Ngược lại, chúng tôi đã ở đó tiến hành hoạt động nhân đạo để đảm bảo hành lang nhân đạo và cho phép đoàn xe viện trợ đến được địa điểm được chỉ định.
At the Kerem Shalom humanitarian Trước diễn biến nghiêm trọng của vụ tấn công, Algeria hôm qua đã yêu cầu Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc nhóm họp phiên khẩn cấp để tham vấn kín về tình hình tại Gaza.
Cuộc họp diễn ra vào cuối giờ chiều qua.